Cứu nạn cứu hộ, nhưng những cuộc sống được hồi sinh, những lá thư cảm ơn và mong các anh giữ sức khỏe.
Chính là động lực để các anh luôn sẵn sàng lên đường, sẵn sàng xả thân vì bình yên cuộc sống.